Sau 2 ngày mở cửa, siêu thị không đồng đầu tiên tại Lâm Đồng đã thu hút hơn 5.500 người dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn Đà Lạt.
Và các huyện lân cận đến nhận các mặt hàng miễn phí, góp phần giúp đỡ bà con vượt qua giai đoạn khó khăn, cùng chung tay đánh thắng dịch COVID-19.
Siêu thị không đồng do tỉnh đoàn Lâm Đồng phối hợp với các đoàn thể trong tỉnh tổ chức và đã nhận được sự chung tay hỗ trợ của nhiều tổ chức cá nhân.
Với tổng kinh phí hơn 1,2 tỷ đồng, trong đó có 30 tấn gạo, 50.000 quả trứng gà, 5.000 chai dầu ăn, 6 tấn rau củ, 600.000 gói mì tôm.
Gần 10 chai nước mắm và nước tương, 10 bộ quần áo.
Đến với siêu thị không đồng, người dân có hoàn cảnh khó khăn được nhận một phần quà bao gồm gạo, trứng, mì gói, quần áo, nước rửa tay sát khuẩn.
Khẩu trang y tế, nông sản và một số nhu yếu phẩm khác. Siêu thị không đồng mở cửa đến ngày 29 tháng 4.